Năng suất lao động của Việt Nam thời gian qua tuy có sự cải thiện đáng kể nhưng vẫn rất thấp so với nhiều nước trong khu vực.
Đó là ý kiến được nhiều chuyên gia đưa ra tại hội thảo cải thiện các chỉ số năng suất thông qua cải tiến, đổi mới hoạt động và phát triển nguồn lực.
Được tổ chức tại Hà Nội trong sáng nay 14 tháng 3.
Hội thảo này nhằm tìm ra các giải pháp nâng cao năng suất, chất lượng lao động, nhất là trong bối cảnh Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng.
Theo số liệu của các tổ chức quốc tế, năng suất lao động của Việt Nam đang ở mức báo động đỏ.
Chỉ bằng 1 phần 18 năng suất lao động của Singapore, bằng 1 phần 6,5 so với Malaysia, bằng 1 phần 3 Thái Lan và Trung Quốc.
Đây là một cảnh báo nếu Việt Nam vẫn không có những điều chỉnh kịp thời.
Thì tốc độ tăng chậm của năng suất lao động sẽ kéo theo tăng trưởng GDP quốc gia xuống.
Và Việt Nam sẽ rất khó để đạt được mục tiêu của một nước công nghiệp hóa.
Nếu như doanh nghiệp Việt Nam mà không có cái đầu tư vào nâng cao năng suất để có thể cạnh tranh được với từng cái ngành.
Từng lĩnh vực của các nước thì chúng ta sẽ đặc biệt là sẽ khó khăn trong thời gian tới.
Khó khăn đối với doanh nghiệp, khó khăn đối với cả người lao động và khó khăn cho cả cái phát triển kinh tế nói chung.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng để các doanh nghiệp Việt Nam nâng cao chất lượng, năng suất lao động.
Vấn đề trước hết là cần ưu tiên đầu tư đổi mới, phải quản trị doanh nghiệp sao cho chi phí quản lý thấp.
Tạo điều kiện cho người lao động được đào tạo tay nghề, có những động lực thúc đẩy để người lao động được cống hiến.
Tạo ra sức sáng tạo, từ đó tăng năng suất lao động, cải thiện thu nhập cho người lao động.
Chỉ đơn giản là giảm cái lãng phí như là di chuyển hoặc là những cái tồn kho hay là những cái mà liên quan đến cái sự hài lòng của người lao động.
Cũng là ảnh hưởng đến cái phần năng suất.
Đưa cái phương pháp cải tiến vào ấy, thì bản thân là mỗi cái cá nhân của người lao động thì người ta cũng thấy hài lòng hơn và người ta cũng sẽ cống hiến hơn.
Khi mà đã tăng được năng suất rồi thì lúc đấy là cái doanh thu công ty sẽ tăng lên.
Thì cái đấy là nó cũng sẽ đem lại cái lợi ích cho cả doanh nghiệp và cả người lao động.
Việc áp dụng các tiêu chuẩn để cải thiện môi trường làm việc và nâng cao mức độ hài lòng của người lao động là rất quan trọng đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Những doanh nghiệp hiện đang phải đối mặt với những hạn chế về vốn đầu tư, công nghệ và con người.
Chúng tôi đã triển khai dự án WISE 2 năm qua tại Việt Nam cùng Viện Năng suất Việt Nam.
Dự án đã hỗ trợ xây dựng các tiêu chí để khảo sát người lao động, cũng như các phương pháp thực hiện và bộ công cụ triển khai nhằm nâng cao mức độ hài lòng của người lao động.
Tôi tin rằng trong tương lai các doanh nghiệp Việt Nam sẽ được tiếp nhận hỗ trợ và tư vấn với chất lượng cao từ chính các chuyên gia Việt Nam.
Việt Nam đang trong quá trình hội nhập sâu rộng, nhất là khi vừa tham gia hiệp định CPTPP, tăng năng suất lao động.
Là một trong những yếu tố hấp dẫn đầu tư, quyết định để doanh nghiệp Việt Nam hội nhập nhanh hơn vào nền kinh tế khu vực và thế giới.